Liên quan tới vấn đề cháy rừng, nhiều địa phương hiện đang trong tình trạng cảnh báo cháy rừng cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm.
Tại Phú Yên, sau nhiều lần tái xảy ra cháy rừng tại khu vực Miếu Bà Cô, xã Hòa Xuân Nam, huyện Đông Hòa.
Đến 10 giờ sáng nay, các lực lượng chức năng và chính quyền địa phương mới có thể khống chế hoàn toàn đám cháy.
Trước đó đám cháy được phát hiện vào khoảng 10 giờ ngày 26 tháng 4 đến 12 giờ 30 phút.
Cơ bản đám cháy đã được dập tắt, nhưng khoảng 30 phút sau phát cháy trở lại.
Đến 17 giờ cùng ngày, đám cháy được khống chế.
Tuy nhiên khoảng 1 giờ 30 phút sau, rừng lại tái cháy do gió nồm thổi mạnh gặp tàn tro.
Hiện trạng cháy ước tính trên diện tích khoảng 6 hectare, chủ yếu là đất trống, cây bụi và lau lách.
Lâm phần thuộc Ban Quản lý rừng đặc dụng Đèo Cả.
Theo Cục Kiểm lâm, nhiều địa bàn của tỉnh Phú Yên đang ở mức cảnh báo cháy rừng cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm.
Vì vậy công tác phòng cháy chữa cháy rừng sẽ gặp rất nhiều khó khăn, nhất là đối với rừng trồng.
Đến 10 giờ sáng nay, các lực lượng chức năng và chính quyền địa phương mới khống chế hoàn toàn được đám cháy.